Nhiều người khuyên em nên mua tổ yến về chưng để bồi bổ, tăng cường sức khỏe cho ba mẹ của em.
Điều này có tác dụng không?
Và nếu như em mua các loại tổ yến mà chế biến sẵn, tại vì em cũng không có nhiều thời gian, tại vì em vẫn phải làm việc ở nhà.
Như là chế biến sẵn thành dạng dạng hũ hay là dạng uống thì có được hay không, có tốt không ạ? Vâng ạ, chúng ta sẽ có.
Cái đã được chưng chế biến sẵn.

Nếu mà xem xét về các bài báo khoa học hoặc là những khuyến nghị của y học phương Tây, chúng ta ít thấy nhắc đến tổ yến.
Nhưng mà với y học phương Đông, chúng ta thấy nhắc đến tổ yến rất là nhiều.
Bởi vì vai trò của tổ yến trong y học phương Đông được liệt kê ra mấy mấy cái công năng.
Công năng đầu tiên mà bạn đang được.
Mẹ kể ra đó là bồi bổ cơ thể.
Công năng thứ hai là hỗ trợ phục hồi sức khỏe.
Công năng thứ ba của tổ yến là hỗ trợ nâng cao sức đề kháng.
Để chúng ta dùng cái từ như thế, nhưng mà trong đông y thì là hỗ trợ nâng cao được sức chống đỡ của cơ thể.
Đấy là những công dụng cơ bản của tổ yến.
Và nếu mà xét về thành phần dinh dưỡng của tổ yến thì năng lượng không cao.
Nhưng mà trong tổ yến có rất là nhiều các amino acid thiết yếu.
Đó là điểm thứ nhất.
Cái thứ hai là có nhiều các cái chất khoáng vi lượng để giúp.
Như là selen, mangan, đồng, magie, vân vân.
Vậy thì bạn có thể dùng tổ yến cho cha mẹ của mình và bạn chưng lên sử dụng cho cha mẹ mình sử dụng hàng ngày.
Thì điều này vẫn tốt.
Phần thứ hai là bạn hỏi là nếu mình mua các cái loại đã chưng sẵn rồi trong các cái hũ, các cái lọ có được không?
Có thể được, nhưng mà chúng ta nên làm mấy việc.
Việc thứ nhất là chúng ta cần phải mua thương hiệu tốt.
Việc thứ hai là bạn nên đọc kỹ thành phần để xem trong thành phần đó có bao nhiêu phần trăm là tổ yến.
Tiếp theo nữa là phải xem xét.
Lượng đường có trong các cái hũ và lọ chưng sẵn.
Bởi vì nếu mà chúng ta bị tiểu đường hay còn gọi là đái tháo đường hoặc là béo phì thì bạn sẽ phải lựa chọn loại không có đường ở trong.